Trong khuôn khổ Hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN lần thứ 52 và các hội nghị có liên quan.
Chiều nay, các bộ trưởng kinh tế ASEAN đã có hội nghị tham vấn với các đối tác ngoại khối bao gồm Hàn Quốc.
Buổi tham vấn do Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh và bà Yoo Myung-hee, Bộ trưởng Thương mại Hàn Quốc đồng chủ trì.
Các bộ trưởng ASEAN và Hàn Quốc ghi nhận sự ảnh hưởng tiêu cực của đại dịch COVID-19.
Tới cuộc sống của nhân dân và xã hội trong toàn khu vực.
Các bộ trưởng tái khẳng định cam kết cùng nhau hợp tác nhằm đẩy lùi đại dịch và phát triển kinh tế.
Giữ vững sự ổn định của kinh tế vĩ mô.
Những việc này cần được tiến hành thông qua việc mở cửa thị trường và bảo đảm chuỗi cung ứng bền vững trong khu vực.
Đặc biệt là đối với các hàng hóa thiết yếu như dược phẩm, thuốc men và lương thực.
Các bộ trưởng cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc ký kết hiệp định RCEP trong năm 2020 giữa các bên.
Nhằm thúc đẩy phát triển kinh tế và ổn định xã hội trong khu vực.
Các bộ trưởng cũng ghi nhận thương mại và đầu tư song phương giữa hai bên trong thời gian qua.
Theo thống kê của phía ASEAN trong năm 2019, thương mại song phương giữa ASEAN và Hàn Quốc.
Đã đạt 156,5 nghìn tỷ đô la Mỹ, chiếm 5,6% tổng giá trị giao dịch thương mại của ASEAN với các đối tác ngoại khối.
Trong khi FDI từ Hàn Quốc và các nước ASEAN đạt khoảng 2,6 tỷ đô la Mỹ.
Chiếm khoảng 1,6% tổng lượng giá trị đầu tư từ nước ngoài vào ASEAN.
Với những con số này, Hàn Quốc trở thành đối tác thương mại lớn thứ năm và đối tác đầu tư lớn thứ bảy.
Trong số các đối tác ngoại khối của ASEAN trong năm 2019.
Các bộ trưởng cũng ghi nhận việc thành lập Trung tâm Sáng tạo Công nghiệp ASEAN Hàn Quốc.
Và Trung tâm Nghiên cứu Tiêu chuẩn hóa trong thời gian qua.
Đây là những hoạt động được triển khai đúng thời điểm cho cả hai bên.